Những ngày qua, người trồng dưa tại Quảng Ngãi khốn đốn, bất an khi hàng trăm tấn dưa bị hư hỏng.
Từ đầu năm nay, khi xuống giống vụ dưa hấu, nông dân Quảng Ngãi gặp thời tiết bất lợi.
Nay đến kỳ thu hoạch, dưa hấu thì không có người thu mua, phải bỏ trắng ngoài đồng.
Người trồng dưa Quảng Ngãi tiếp tục điêu đứng trước cảnh trắng tay.
Điệp khúc này hầu như năm nào cũng tái diễn.
Chính quyền địa phương và ngành nông nghiệp cần tính toán đến những giải pháp căn cơ cho người nông dân.
Vụ mùa năm nay nhà ông Phạm Văn Cân trồng 5 xào dưa.
Thời điểm này những năm trước đã có thương lái đến thu gom.
Ít nhiều ông cũng kiếm được tiền công.
Hiện đến đợt thu hoạch nhưng ông chờ mãi không có thương lái đến mua.
Do mưa nắng thất thường nên 50% số dưa đã bị nứt toác, hư thối trên đồng.
Người nông dân mình là có bản tính là tham lam như thế này, phải nói rõ ràng. Chẳng hạn như cái đồng tiền dưa, người ta họ cái đồng tiền dưa là nó rất là lớn, khi mà nó bán được nó rất là cao. Người ta họ gọi là nhất tiền mỹ nhì tiền dưa mà. Nên cái đồng tiền dưa nó không có nằm trong cái danh mục cái là cái tiền cái dưa không có nằm trong cái danh mục là gọi là trong công ty rau quả. Vụ đông xuân năm nay, toàn tỉnh Quảng Ngãi trồng trên 550 hectare, sản lượng khoảng 16.000 tấn.
Trong đó nhiều nhất là các huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh chiếm 80.
Hiện đã đến kỳ thu hoạch, dưa đồng loạt chín trên các cánh đồng.
Giá hiện nay chỉ có từ 700 đến 1.000 đồng một kg.
Vẫn không có thương lái thu mua.
vẫn không có thương lái thu mua
Trước tình trạng ứ đọng dưa, nông dân thua lỗ nặng.
Chính quyền địa phương cùng nhiều tổ chức đơn vị đã liên hệ doanh nghiệp.
Tổ chức hỗ trợ thu mua, tiêu thụ giúp đỡ người nông dân.
Tuy nhiên, lượng dưa tiêu thụ cũng chỉ vài tấn mỗi ngày.
Giải pháp hỗ trợ này không đáng kể so với lượng lớn dưa tồn đọng của nông dân.
Dây nóng để giúp đỡ bà con chúng ta có cái tiêu thụ lượng dưa trên địa bàn huyện. Lãnh đạo huyện cũng đã kêu.

Chờ mãi lòng từ thiện hỗ trợ của cộng đồng, chính quyền địa phương và ngành nông nghiệp.
Cần tính toán đến những giải pháp căn cơ để người nông dân không tự loay hoay với đồng ruộng của mình.